Bộ Tư lệnh Quân khu 9 long trọng tổ chức lễ khánh thành khu nhà tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và trao bằng ghi công cho các đồng chí nguyên đảng ủy viên Đảng ủy quân khu qua các nhiệm kỳ.
Tham dự có đồng chí Nguyễn Tấn Dũng, nguyên Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Lê Hồng Anh.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thường trực Ban Bí thư.
Cùng các lãnh đạo, nguyên lãnh đạo trung ương, địa phương và quân khu 9 qua các thời kỳ. Khu nhà tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tọa lạc tại số 9, đường Cách mạng Tháng 8, phường An Thới, quận Bình Thủy.